Ngày 2 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Gala chung kết Startup Việt Nam 2020 diễn ra với chủ đề.
Trong việc tái khởi động, xoay chuyển nghịch cảnh và tìm ra hướng đi mới.
Sau cơn khủng hoảng toàn cầu do Covid-19.
Startup Việt 2020 thu hút cộng đồng khởi nghiệp với 500 dự án dự thi từ nhiều lĩnh vực.
Như thương mại điện tử, y tế, giáo dục, tuyển dụng, hơn 11.000 lượt bình chọn.
Từ độc giả VN Express còn có những hoạt động nổi bật, chuỗi đào tạo bootcamp online.
Chuỗi hội thảo trực tuyến Air Conference, chương trình giao lưu khởi nghiệp tại trường đại học.
Workshop về cách khai thác dữ liệu thành lợi nhuận.
Với nhiều đổi mới trong hình thức tổ chức để thích nghi giai đoạn bình thường mới.
Chương trình Startup Việt 2020 kỳ vọng gắn kết cộng đồng startup trong một thời kỳ nhiều biến động.
Phát triển các giải pháp, dịch vụ, sản phẩm, giải quyết các vấn đề xã hội.
Thúc đẩy xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp bền vững tại Việt Nam.